Thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường do Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng phát động.
Bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu đã giúp đỡ cho hàng trăm em học sinh nghèo dân tộc thiểu số ở vùng biên.
Vươn lên thực hiện ước mơ trong học tập.
Việc làm ý nghĩa này của Bộ đội Biên phòng Lai Châu đã khẳng định và phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Và gắn chặt thêm tình dân quân nơi địa đầu Tổ quốc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình tại xã đặc biệt khó khăn Pa Ủ.
Em Phản Cha Mư, dân tộc La Hủ, học sinh lớp 3, trường tiểu học số 1 Pa Ủ.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bố mẹ em mất sớm, người thân duy nhất còn lại của em là bà ngoại cũng đã già yếu.
Nhà lại nghèo khó nên việc đến trường của em giống như một giấc mơ vậy.
Cũng cùng hoàn cảnh với em Mư là em Lò Phương Lan, học sinh lớp 4.
Nhà nghèo lại không có bố từ nhỏ nên cuộc sống rất khó khăn.
Tưởng chừng không thể đến trường theo học cùng bạn bè.
Nhờ được cán bộ chiến sĩ.
Đồn biên phòng Pa Ủ nhận đỡ đầu, giúp đỡ tiền ăn học hàng tháng.
Mà hai em học sinh nghèo dân tộc La Hủ được đến trường thực hiện ước mơ học tập.
Đây cũng là mong muốn của gia đình các em học sinh được biên phòng giúp đỡ.
Cháu Lan không có bố từ bé, ở với bà, nhưng gia đình tôi cũng nghèo lắm.
May nhờ có bộ đội biên phòng động viên giúp đỡ, cho tiền và mua sách vở.
Nên cháu yên tâm học hành, chứ không thì bỏ học lâu rồi.
Bà cháu chúng tôi rất cảm ơn bộ đội biên phòng nhiều lắm.
nhưng nếu bộ đội biên phòng không có bộ đội biên phòng thì tôi sẽ không có bộ đội biên phòng
Cùng với việc hỗ trợ bằng tiền mặt mỗi tháng 500.000 đồng mỗi em.
Để lo tiền sách vở, giấy bút và sinh hoạt.
Đồn biên phòng Pa Ủ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu còn cử các đoàn viên.
Thường xuyên đến trường kèm cặp các em học tập.
Đồng thời cử cán bộ chiến sĩ đến từng gia đình giúp đỡ động viên.
Để các em yên tâm học tập.
Nhờ vậy mà học lực của các em được hỗ trợ từ chương trình.
Nâng bước em tới trường hàng năm luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ học tập.
Các em xóa được mặc cảm về hoàn cảnh, hòa đồng cùng bạn bè trang lứa.
trong những năm học qua cũng như năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thì đồn biên phòng đã giúp đỡ các đơn vị trường tiểu học thuộc xã Pa Ổ rất là nhiều.
Trong đó có cái chương trình tiếp bước cho em đến trường thì đồn biên phòng thường.
Xuyên là quan tâm, thăm hỏi, động viên đến hoàn cảnh của các em học sinh.
Sau đó là lựa chọn ra một số em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Nhưng đã biết vươn lên trong học tập và hỗ trợ.
Ngoài động viên khích lệ rồi có những cái phần tiền thưởng.
Thì mỗi một tháng là đồn biên phòng hỗ trợ cho mỗi một em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn mà biết vươn lên trong học tập là 500.000 đồng.
Để hỗ trợ mua quần áo, đồ dùng, sách vở liên quan đến việc học tập.
Phục vụ cái việc học tập cho các em học tập tốt hơn.
Nói về cái hiệu quả của cái chương trình Nâng bước em tới trường.
Thì đây là một cái chương trình lớn mà trên toàn quốc.
Và đối với địa phương.
Thì đây cũng khẳng định rằng là cái tinh thần tương thân tương ái của con người Việt Nam nói chung.
Và của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng nói riêng.
Đối với đồng bào nhân dân các dân tộc.
Đặc biệt dân tộc La Hủ.
Ở khu vực địa bàn của xã Pà Ủ đây.
Thì cái việc làm này của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Thì được bà con nhân dân, cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá rất cao.
Và đồng thời cũng mong muốn là mở rộng thêm cái chương trình này.
Để các cháu khác.
Được nâng bước.
Và được cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng như bà con.
Cũng mong rằng là cái chương trình này mở rộng hơn.
Để nhiều người được thụ hưởng cái chương trình này.
Cùng với việc bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Chương trình Nâng bước em đến trường của cán bộ.
Chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu.
Đã thực sự nâng cánh ước mơ cho hàng trăm em học sinh nghèo dân tộc thiểu số.
Được đến trường.
Việc làm ý nghĩa này càng thắt chặt tình quân dân nơi địa đầu của Tổ quốc.
Và khẳng định truyền thống.
Tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong thời bình.